Từ sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đến nay, ngư dân ở phường Đông Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận liên tục trúng đậm tôm hùm giống tự nhiên.
Lộc biển đầu năm đã đem lại cho nhiều ngư dân nơi đây thu nhập trung bình 1 triệu đồng mỗi ngày.
Từ sáng sớm trên bờ biển thôn Phú Thọ, phường Đông Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm đã có nhiều thương lái thu mua tôm hùm giống đứng chờ để mua sản phẩm của ngư dân.
Theo các ngư dân, khoảng 3 đến 4 giờ thả lưới rũ, mỗi ngư dân có thể bắt được từ 5 đến 10 con, có ngư dân còn bắt được từ 10 đến 20 con tôm hùm giống.
Tùy theo kích cỡ, giá tôm hùm sao dao động từ 195.000 đến 350.000 đồng một con, tôm hùm xanh từ 30 đến 35.000 đồng một con. Bình quân mỗi ngư dân thu nhập từ 500 đến 700.000 đồng một ngày, có ngư dân thu hơn 2 triệu đồng một ngày.
Năm nay do ảnh hưởng thời tiết, mưa bão nhiều, làm cho nhiều vùng nuôi tôm hùm lồng tại các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên bị hư hại nặng, nên nhu cầu mua giống thả nuôi đúng thời vụ tăng cao, do đó giá bán tôm hùm giống được đánh bắt từ tự nhiên tăng gấp 2 lần so với những năm trước đây.
Vùng biển ở Ninh Thuận ít bị ảnh hưởng của mưa bão nên tôm hùm giống trong môi trường biển tự nhiên sinh sản nhiều và sinh trưởng tốt.
Nhờ đó cứ sau Tết Nguyên đán hàng năm, ngư dân nơi đây thường trúng mùa đánh bắt tôm.
Giống thu nhập tăng đáng kể.